Thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19, trong đó có việc hạn chế người dân ra khỏi nhà sau 22 giờ hàng ngày.
Công an thành phố Hải Phòng huy động lực lượng thành lập 120 tổ công tác tuần tra kiểm soát người dân trên các tuyến phố.
Đồng thời sẵn sàng chuyển từ trạng thái hoạt động kiểm soát dịch bệnh sang chốt điểm an ninh trật tự.
Kịp thời phát hiện các đối tượng hình sự, đối tượng hoạt động tệ nạn xã hội để đấu tranh.
Hải Phòng hiện đang là điểm sáng về công tác phòng chống dịch COVID-19 và bảo đảm an ninh trật tự của cả nước.